Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 7 giờ sáng nay.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc, 110,7 độ Kinh Đông.
Trên khu vực vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Dự báo áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão trong 24 giờ tới.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trong 24 giờ tới.
Dự báo áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau có khả năng mạnh lên thành bão.
Ở phía tây khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rông mạnh, gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, biển động rất mạnh.
Vùng biển ngoài khơi Trung Bộ, Nam Bộ, vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Có mưa rào và rông kèm lốc xoáy, gió giật mạnh.
Vùng biển nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên.
Từ vĩ tuyến 14,5 đến 19 độ vĩ Bắc, phía tây kinh tuyến 113 độ kinh đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai dự báo là cấp 3.